Đối tượng là xuất hiện ở tại khu vực đường Phan Đăng Lưu thì xét thấy đối tượng có khả năng là có số tiền lớn và sẽ bỏ trốn nên đã tập trung lực lượng để bắt giữ. Đối tượng là Trần Phạm Phước Thành, 27 tuổi, trú tại quận Hải Châu, là thủ phạm gây ra các vụ đột nhập vào nhà dân trên địa bàn quận Cẩm Lệ thời gian qua.
Khám xét nơi ở của Thành, công an quận phát hiện gần như toàn bộ số tiền trộm cắp được cất giấu.
Em đi vào những cái đường rãnh đường của những cái nhà và em đi và đi thấy những cái nhà không chốt khóa cửa thì em lẻn vào phía trong mà em lấy tiền với điện thoại.
Xong thì tiền đó thì em đi xài để chơi game.
Bằng vỏ bọc tài xế công nghệ, chuyển phát hàng hóa, Thành dễ dàng vào tận sâu các khu dân cư mà không gây nghi vấn gì.
Với thủ đoạn tương tự, Thành còn thừa nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp khác trên địa bàn toàn thành phố.
Trong thời điểm nắng nóng này thì đa số người dân chúng ta là hay chủ quan, mở cửa đường lùng, mở cửa các cửa sổ để cho lấy không khí bên ngoài.
Thì đây là một cái điều kiện thuận lợi để các đối tượng lợi dụng để đột nhập vào.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản thì qua đây thì cũng mong bà con chúng ta nên cảnh giác hơn và bảo vệ tài sản của chính mình.
Đang được áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú để chờ ngày xét xử về tội trộm cắp tài sản, thì Trần Phạm Phước Thành lại tiếp tục đi gây án trộm cắp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ đã hoàn tất hồ sơ và khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam với đối tượng Thành.
Đây tiếp tục là bài học để mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức cảnh giác, phòng ngừa trước thủ đoạn trộm cắp dễ dàng xảy ra nếu còn sơ hở.
Bộ Y tế vừa có công văn mới nhất về việc tăng cường triển khai tiêm vaccine ngừa COVID-19, trong đó điều chỉnh làm rõ về cách xác định các mũi tiêm và thời gian tiêm, tiêm ngay cho các đối tượng ngay sau khi đủ thời gian, cụ thể như sau.
Đối với mũi tiêm thứ ba, nhóm người trên 18 tuổi tiêm ngay sau mũi 2 3 tháng.
Người đã mắc COVID-19 thì tiêm ngay sau khi khỏi bệnh.
Với nhóm người từ 12 đến dưới 18 tuổi, tiêm mũi 3 ngay sau mũi 2 5 tháng.
Người đã mắc covid mười chín thì tiêm ngay sau khi khỏi bệnh 3 tháng.
Đối với mũi thứ tư, tiêm ngay mũi thứ ba, 4 tháng.
Người đã mắc covid mười chín thì tiêm ngay sau khi khỏi bệnh 3 tháng.
Tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Với trẻ đã mắc COVID-19 thì tiêm ngay sau khi khỏi bệnh 3 tháng. Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.

Cho phù hợp. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với các thông tin đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu sẽ là những cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Trong ngày 24 tháng 7, cơ quan chức năng huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn xảy ra tại căn nhà khóa trái cửa khiến hai trẻ em thiệt mạng.
chiều ngày hai mươi ba tháng bảy cơ quan chức năng huyện bình chánh tp hcm cho biết
Công an xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh nhận được tin báo cháy tại nhà dân một trời một gác lửng.
Rộng khoảng 40 m hai ở tổ 14 ấp 6C nên đã huy động lực lượng xuống dập lửa.
Đồng thời báo cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Bình Chánh đến hiện trường.
Ngay sau khi có mặt, cảnh sát đã dập tắt được đám cháy và đưa hai em nhỏ bị bất tỉnh trong nhà đi cấp cứu.
Tuy nhiên cả hai đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Theo các nhân chứng, thời điểm xảy ra hỏa hoạn, căn nhà trên khóa trái cửa.
Người dân đã phá khóa vào trong, đưa được bốn em nhỏ ra ngoài.
Do đám cháy quá lớn nên hai em còn bị mắc kẹt cho đến khi cảnh sát có mặt giải cứu.
Sự việc diễn ra trong thời gian ngắn nhưng đã không kịp.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Thanh Hảo.
Sinh năm 2000, ngụ xã Mỹ Quý, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng vừa ra cơ quan công an đầu thú về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Trước đó, Hảo bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tháp 10 truy nã về tội giao cấu với người từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Sau đó Hảo bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an huyện Tháp 10 đã phối hợp công an xã Mỹ Quý vận động thông qua gia đình để đối tượng Huỳnh Thanh Hảo ra đầu thú.
Được công an và gia đình vận động, bị can Hảo đã đến công an huyện Tháp 10 đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Còn công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Danh Hoàng Lộc, sinh năm 1997, và đối tượng Lương Tuấn Khanh.
Sinh năm 1991, cùng ngụ phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, khuya ngày 3 tháng 7 năm 2022, Doanh Hoàng Lộc điều khiển xe máy.
Chở Lương Tuấn Khanh ngồi sau đi dọc các tuyến đường để tìm con mồi.
Khi đi đến nhà xe Phương Trang thuộc khóm 1, phường Hậu Phòng, thị xã Giá Rai, bọn chúng thấy một người phụ nữ đang ngồi bấm điện thoại nên dừng xe lại.
Lương Tuấn Khanh lẻn đi ra phía sau, giật chiếc điện thoại trên tay người phụ nữ, rồi nhanh chóng leo lên xe do Lộc đang chờ sẵn để bỏ chạy.
Ngoài vụ việc này, Lương Tuấn Khanh còn thực hiện một số vụ cướp giật tài sản khác với thủ đoạn tương tự.
Hiện cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản của hai đối tượng Lộc và Khanh.
Thưa quý vị, trong thời gian qua đã xuất hiện nhiều thủ đoạn mới của tội phạm lừa đảo mua bán người.
Bằng những lời hứa hẹn việc nhẹ lương cao, nhiều thanh thiếu niên ở đồng bằng sông Cửu Long xuất cảnh sang làm việc sang Campuchia.
Hậu quả là nhiều người bị đánh đập, thậm chí còn mất hàng trăm triệu đồng vì rơi vào tay của bọn buôn người.
Những tin nhắn cầu cứu, những cuộc gọi đầy nước mắt được gửi tới là những gì người phụ nữ này nhận được sau 14 ngày con trai bà báo tin đi làm việc tại Campuchia.
Ngồi ngủ gục thì nó chích điện, trốn không được đâu mẹ ơi.
Nó canh nghiêm ngặt lắm, nó nói con mệt lắm mà mẹ ơi, con chịu hết nổi rồi, mẹ gắng mẹ cứu con về đi.
Chứ giờ mấy con chết ở bên đây luôn.
Cách bữa hai bữa là có đứa nhảy lầu. Nhảy lầu ý nhảy lầu được chạy trốn.
Hỏi cô tốt cái trên trời chết nhảy xuống còn cái gì mà chạy trốn.
Chết bỏ xác bển luôn chứ trốn đâu được.
Không phải.
Việc nhẹ lương cao như lời hứa ban đầu.
Câu chuyện đi làm ở Campuchia chỉ là thủ đoạn lừa lao động sang làm công việc phi pháp, người đổi người.
Bển mần là dụ người ta quýnh bài, dụ người ta chơi game mà đổi qua tiền đó.
Dụ mấy người Việt mình đi qua bển.
Ừ, nó còn nói vậy nè.
Một là 105 triệu, còn hai nữa phải dụ sao cho được 7 người qua bển đi rồi nó thả.
Nếu như có tiền á thì đem lên tới chỗ cho người ta.
người ta đi cơm
người ta đi giải cứu chứ đừng có chuyển
Chuyển là không có còn đâu.
Biết bao nhiêu người ta chuyển rồi chuyển trăm này qua trăm nọ mà nó cũng vẫn không có thả gì. 6
Tháng đầu năm nay, lực lượng chức năng Việt Nam và Campuchia đã phối hợp giải cứu hơn 250 trường hợp bị lừa sang lao động trái phép tại Campuchia.
Tại tỉnh Đồng Tháp, cơ quan công an đã ghi nhận hai trường hợp có dấu hiệu bị lừa gạt sang Campuchia để làm việc trong điều kiện khắc nghiệt khó khăn.
Hiện tại cơ quan công an đã phối hợp giải cứu thành công một trường hợp.
Và đang tiếp tục phối hợp giải quyết trường hợp còn lại.
Ngành công an khuyến cáo người dân cảnh giác với các cái đối tượng lạ, kể cả những người thân đi làm ăn xa quay về có những lời nói hoặc là hứa hẹn.
Tìm việc làm, giới thiệu việc làm ở các nhà hàng, quán bar, các công ty, xí nghiệp và kể cả giới thiệu xuất khẩu lao động, lấy chồng nước ngoài.
Khi người dân có nhu cầu xuất khẩu lao động thì cần phải tìm hiểu kỹ qua các kênh chính thống.
Liên hệ qua các trung tâm giới thiệu việc làm có uy tín.
Tuyệt đối không tin là vào những lời nói của các cá nhân hoặc xuất khẩu lao động qua các đường tiểu ngạch và trốn đi nước ngoài bằng các đường mòn lối mở.
Việc nhẹ lương cao là điều không ít người mơ ước.
Tuy nhiên, mọi người cần cẩn thận trước những lời mời chào có cánh để tránh trở thành nạn nhân của bọn tội phạm buôn bán người xuyên biên giới.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, các hoạt động tri ân tưởng niệm nhân dịp kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ đã diễn ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Và tại thành phố Hồ Chí Minh, rất nhiều địa phương, đơn vị, tổ chức cá nhân cũng đã tổ chức các hoạt động thiết thực ý nghĩa nhằm tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do cho Tổ quốc và tri ân những gia đình chính sách, gia đình có công với cách mạng. Cùng với.